Chính phủ Thái Lan ngày 21 tháng 11 đã thông qua chương trình trợ giá gạo nếp. Theo đó sẽ giúp đẩy giá loại gạo này lên mức 13.000 bạt một tấn, khoảng 366 đô la Mỹ, bằng mức giá gạo Homali đã được chính phủ trợ cấp trước đó.
Chính phủ Thái Lan hy vọng chương trình sẽ giúp đẩy giá loại gạo này lên mức 13.000 bạt một tấn, tức khoảng 366 đô la một tấn. President of the Thai Rice Exporters Association, Charoen Laothamatas, said Thailand's rice exports in the first 6 months.
Mục tiêu chương trình trên nhằm hỗ trợ nông dân trồng lúa gạo nếp trong vụ thu hoạch 2016-2017, dự báo đạt 6 triệu tấn thóc. Posted a 12.1% increase, 0.7 million tons and 2.6 million tons respectively.
Chính phủ Thái Lan cũng khuyến khích người nông dân tại 35 tỉnh thành trồng ngô thay vì trồng lúa trong khoảng thời gian sau vụ mùa.
Theo đó, chính phủ đã thông qua ngân sách 8 tỷ bạt, tương đương 225 triệu đô la, dưới hình thức các khoản cho vay ưu đãi.
Chương trình này sẽ được triển khai ngay lập tức và sẽ kéo dài đến tháng 6 năm 2020.